Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm ngày 11 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão.
Đây là cơn bão số 6 trong năm 2020, có tên quốc tế là Linfa.
Dự báo bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Từ 13 h ngày 11 tháng 10 đến 1 h ngày 12 tháng 10, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Thuận, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 1 giờ ngày 12 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới vào khoảng 15,2 độ Vĩ Bắc, 107 độ Kinh Đông, trên đất liền phía Nam Lào.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông có gió mạnh từ cấp 6 giật cấp 8 trở lên là phía Bắc vĩ tuyến 12,5 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 113 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trên vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10, các tỉnh Trung Trung Bộ.
Và Nam Trung Bộ có mưa rất to, có nơi đặc biệt to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 500 đến 700 mm là từ tỉnh Thừa Thiên Huế đến tỉnh Quảng Nam.
Các tỉnh từ Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên là từ 400 đến 600 mm.